Nếu như đường hoa Nguyễn Huệ là món ăn tinh thần không thể thiếu của người dân thành phố Hồ Chí Minh và du khách.
Thì hội Hoa Xuân Phú Mỹ Hưng lại là điểm đến du xuân lý tưởng cho bà con ở khu vực phía Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Và các khu vực vùng ven như là quận 8 hay huyện Nhà Bè.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày mùng 2 Tết ở phía Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khuôn viên 7 hectare trải dọc tuyến đường Tôn Dật Tiên, ôm vòng hồ Bán Nguyệt.
Hội Hoa Xuân Phú Mỹ Hưng năm 2018 cũng có những nét đặc sắc riêng.
Không hề thua kém khi so sánh với đường hoa Nguyễn Huệ.
Từ nhiều năm nay, nơi đây đã trở thành điểm đến du xuân lý tưởng cho người dân.
Ở các khu vực phía Nam tp hcm và các quận huyện vùng ven.
Trong những bộ trang phục rực rỡ sắc xuân, thanh lịch đẹp mắt.
Các thành viên trong mỗi gia đình lại cùng nhau lưu lại những khoảnh khắc đẹp.
Và chúc nhau một năm mới với nhiều niềm vui và ước vọng mới.
Tâm nguyện lớn nhất của cả gia đình vẫn là một năm mới.
Mọi người được bình an và đón một cái Tết thật là đầm ấm, ấm áp.
Và hy vọng năm 2018, năm Mậu Tuất sẽ là một năm có nhiều thành công của tất cả mọi người.
Khu này nói chung là cảnh sắc, trang trí mọi thứ rất là đẹp.
Và mọi người cảm thấy rất là phấn khởi.
Tiếp nối thành công của các chủ đề hoa đồng cỏ nội.
Đã làm nên hình ảnh hội hoa xuân Phú Mỹ Hưng gắn liền với các giá trị văn hóa của dân tộc.
Năm nay du khách lại được thưởng lãm không gian văn hóa đặc trưng của miền sông nước mang nhiều thông điệp ý nghĩa.
Đường xuân năm nay cũng được bố trí tại khu vực công viên Hồ Bán Nguyệt.
Làm nên sự kết nối liên lạc, thuận tiện cho hành trình tham quan của du khách.
Hình ảnh những đôi trẻ hoặc những nhóm bạn thân cùng diện quần áo giống nhau.
Cùng nhau vui chơi, chụp ảnh đã tạo cho không gian hội hoa xuân thêm nhiều màu sắc trẻ trung, năng động. Năm nào mình cũng sắm cho một gia đình mình một cái màu chủ đề. Ví dụ như là năm ngoái thì mình mặc màu xanh, năm nay mình sẽ chơi màu đỏ, màu đỏ với như mình thấy là.
Dưới ánh nắng rực rỡ của những ngày đầu xuân, mỗi du khách đặt chân vào hội hoa xuân đều say mê.
Chụp ảnh trước khung cảnh như tranh vẽ, chăm chút từng khuôn hình để lưu lại những khoảnh khắc đẹp nhất.
Của mùa xuân. Để rồi sau đó lại chuẩn bị sẵn sàng cho những lo toan, tất bật trên hành trình mưu sinh.
Một năm mới đang ở phía trước.